Tại thành phố Đà Nẵng, Ban chỉ đạo 515 Quân khu 5 đã tổ chức hội nghị sơ kết thực hiện đề án tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ giai đoạn
Cụ thể, Quân khu 5 đã tập trung khảo sát, khai quật, quy tập được hơn 820 hài cốt liệt sĩ trong nước, hơn 160 hài cốt liệt sĩ ở nước ngoài.
Trong đó có 148 hải cốt liệt sĩ tại Campuchia và 20 hải cốt liệt sĩ tại Lào.
Cùng với đó, qua thông tin do địa phương cung cấp, 138 hải cốt liệt sĩ cũng đã được quân khu cất bốc đưa vào nghĩa trang an táng.
Cũng trong thời gian qua, Ban chỉ đạo 515 quân khu 5 đã chủ động kiện toàn, biên chế lực lượng 3 đội chuyên trách K51, K52, K53.
Làm nhiệm vụ quy tập hài cốt liệt sĩ. Nhờ phát huy tối đa vai trò của cựu chiến binh, phối hợp chặt chẽ cùng nhân dân địa phương trong và ngoài nước.
Công tác giả soát, lập bản đồ tìm kiếm được thực hiện nhanh chóng.